Tạt xăng đốt nhà chị họ ở phường 22, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đối tượng vừa bị lực lượng chức năng quận Bình Thạnh bắt giữ sau một tháng bỏ trốn.
Vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 3, vợ chồng người phụ nữ trú ở quận Bình Thạnh đang ngồi ăn cơm ở trong nhà.
thì nghe tiếng động ở cửa nên ra kiểm tra.
Lúc này người phụ nữ phát hiện người đàn ông là em họ của mình đang đứng bật lửa ném vào cửa nhà.
Ngay lập tức ngọn lửa bùng lên dữ dội, người phụ nữ hoảng hốt kêu cứu và được hàng xóm hỗ trợ dập tắt đám cháy.
mở cửa đưa vợ chồng nạn nhân ra ngoài.
Công an phường 22 quận Bình Thạnh đã bắt giữ nghi phạm để.